Thưa quý vị, trong quá trình kiểm tra khối lượng lắp đặt dây cáp điện của dự án lưới điện.
Trung Hạ Thế, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, thi công từ năm 2020 đến năm 2024 để nghiệm thu.
Công ty Điện lực Phú Thọ phát hiện tuyến cáp điện ngầm trên nhiều tuyến đường đã bị kẻ gian trộm cắp.
Hơn 9.000 mét, trị giá khoảng 19 tỷ đồng. Đơn vị này đã báo cơ quan công an để điều tra.
Xác định có dấu hiệu của tội phạm đặc biệt nghiêm trọng nên công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố.
Vụ án hình sự về trộm cắp dây cắp điện để điều tra làm rõ đối tượng gây án.
Ban chuyên án đã xác minh tại các tỉnh, thành phố như Hà Nội, Sơn La, Lai Châu, Yên Bái và các tỉnh phía Nam.
Thu thập chứng cứ. Trong một thời gian ngắn đã làm rõ được toàn bộ các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Và các đối tượng khác. Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã tạm giữ hình sự.
Bốn đối tượng có liên quan, hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.